Còn ở hầu khắp các vùng biển, thời tiết đều chuyển tốt, không nơi nào có mưa rông và tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Biển lặng, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.